Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Và đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Lào nhân dịp sang dự kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đồng chí Bunyang Volachit.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Là nguồn động viên, cổ vũ to lớn đối với Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam, đặc biệt là các cựu quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, hai nước Việt Nam và Lào là hai nước láng giềng.
Hai nước anh em gắn bó thủy chung đã cùng chung chiến hào chống kẻ thù chung, giải phóng dân tộc.
Ngày nay lại cùng nhau xây dựng hai nước cùng phát triển.
Chúc mừng những kết quả quan trọng mà Lào đã đạt được trong thời gian qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, nhân dân Lào sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới.
To lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, thực hiện thắng lợi các mục tiêu do Đại hội 10 đề ra.
Chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng.
Đồng chí Bunyang Volachit bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước, cảm ơn sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, trí nghĩa, trí tình và có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Lào từ trước tới nay.
Khẳng định Lào sẽ phối hợp chặt chẽ với Việt Nam thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Cùng với Việt Nam giữ gìn và vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt này.
Chiều tối nay ngày 28 tháng 10 tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Bunyang Volachit, khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam rất xúc động.
Và chân thành cảm ơn đồng chí đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Lào sang dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam tại Lào, ngày 30 tháng 10 năm 1949, 30 tháng 10 năm 2019.

và chuyên gia việt nam đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao lào sang sự lễ kỷ niệm bảy mươi năm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia việt nam đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao lào sang sự lễ kỷ niệm bảy mươi năm ngày truyền thống quân tình nguyện